Đối với các tỉnh thành phía Nam, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì thời tiết ổn định với mưa rông chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi vào ban ngày và trời có nắng nên nhiệt độ sẽ đồng đều hơn trong những ngày tới, phổ biến là từ 28 cho đến 31 độ.
Nằm ở rìa phía bắc dãy ngắp thấp có trục ở khoảng 5 bảy độ vĩ Bắc nên mưa rông rải rác vẫn xảy ra trên khu vực Nam Bộ trong chiều và đêm hôm nay.
Kể từ ngày mai, khi dãy ngắp thấp này hoạt động yếu, nhiễu động mà đới gió đông bắc đến đông gây ra cũng suy yếu.
Nên mưa lại có xu hướng giảm đi trong 2 ba ngày tới.
Thời tiết ổn định hơn cả vẫn là khu vực Tây Nguyên, khi mà ở khu vực này ban ngày trời nắng ấm, đêm có mưa rào vài nơi.
Trên vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trường gió Đông Bắc có cường độ trung bình khoảng cấp 4, cấp 5 sẽ duy trì trong 2 ba ngày tới, với thời tiết ổn định và tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Ở phía nam, vùng biển của huyện đảo Trường Sa do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5 7 độ vĩ Bắc nên mưa rông vẫn xuất hiện xen kẽ.
Nên tầm nhìn xa bị giảm xuống dưới 10 km trong mưa.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.